Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng các đại biểu Quốc hội thuộc tổ đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại quận 4 nhằm báo cáo kết quả của kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14, ghi nhận những vấn đề cử tri quan tâm.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, sau khi nghe đại diện đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 đơn vị 1 Thành phố Hồ Chí Minh báo cáo.
Về kết quả kỳ họp thứ nhất, cử tri quận 4 cũng đưa ra nhiều kiến nghị về tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Các vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, ô nhiễm môi trường, y tế, vụ việc cá chết hàng loạt tại các tỉnh miền Trung.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo, an toàn giao thông, chế độ tiền lương đối với người lao động, chính sách đối với người có công.
Phát triển khoa học công nghệ, đổi mới giáo dục đào tạo.
Đại diện cho cử tri phường 16, tôi xin kiến nghị với Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp một số ý kiến sau.
Đối với tổ đại biểu Quốc hội, đề nghị phải bảo đảm an toàn sức khỏe cho nhân dân.
Lý do 70% các bệnh tật đều thông qua con đường ăn uống.
Các thực phẩm bẩn tại các chợ trên thành phố hầu như đều chứa hóa chất độc hại.
Được bơm vào hoặc là được phun tưới trên nên con người chúng ta dễ sinh bệnh tật.
Đề nghị tổ đại biểu Quốc hội cần có biện pháp mạnh trong việc kiểm tra an toàn thực phẩm.
Giải đáp ý kiến cử tri về tình hình phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Cùng những nhiệm vụ giải pháp trong những tháng còn lại của năm.
2016, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chia sẻ.
Trong 6 tháng đầu năm, nền kinh tế nước ta gặp nhiều khó khăn thách thức.
Tăng trưởng kinh tế 6 tháng đạt 5,5.
Mặc dù trong ngắn hạn, tăng trưởng GDP tạm thời bị giảm sút.
Song nền kinh tế vẫn đang trên đà phục hồi và phát triển, kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định.
Trong 6 tháng cuối năm 2016, Trung ương đặt quyết tâm thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Để đạt được mục tiêu chủ trương đã được Quốc hội đề.
Ra. Cũng xin báo cáo các vị là sau khi mà xảy ra cái vụ.
Ô nhiễm môi trường ở miền Trung.
Thì báo chí đã đề cập rồi, các vị cũng đã nắm được, tôi không làm mất thời gian của các vị.
Là Chính phủ đã có những cái giải pháp đang tiếp tục triển khai thực hiện.
Cái việc mà xử lý những cái trường hợp vi phạm về ô nhiễm môi trường.
Và tôi cũng báo cáo các vị là trong cái kỳ họp Quốc hội vừa qua.
Có rất nhiều đại biểu Quốc hội cũng kiến nghị là Quốc hội cũng cần phải có cái giám sát tối cao.
Về vấn đề bảo vệ môi trường.
Nhưng mà vì nó nhiều chuyên đề quá mà chúng ta đề ra thì mà không có khả năng triển khai thực hiện.
Vì như thế thì nó lại mang tính hình thức, cho nên là cái chuyên đề giám sát tối cao vấn đề bảo vệ môi trường.
Cũng sẽ được đưa vào chương trình nghị sự nhưng mà làm chậm.
Nhưng mà trước mắt thì nó giao cho Hội đồng Dân tộc, giao cho các ủy ban của Quốc hội.
Giao cho một số các cái bộ chuyên ngành cũng phải xúc tiến cái việc là.
Tăng cường kiểm tra cái việc bảo vệ môi trường trong cả nước của chúng ta.
Về vấn đề cải cách tiền lương cho người lao động, chế độ chính sách đối với người nghỉ hưu, người có công.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định đây là chủ trương chính sách chung đã được Quốc hội, Chính phủ bàn thảo nhiều.
Đảng và Nhà nước sẽ tiếp tục nghiên cứu, cải tiến để nâng cao cuộc sống, điều kiện sống của người lao động, người có công, đối tượng chính sách.
Đây cũng là cái quan tâm chung của nhà nước ta.
Trung ương cũng đã bàn nhiều lần.
Quốc hội cũng đã bàn nhiều lần.
Chính phủ cũng đã xây dựng nhiều cái đề án để trình ra Quốc hội, trình ra Trung ương về cái phương án cải cách tiền lương.
Nhưng mà chúng ta cũng có những cái khó khăn.
Thì cái chính là bây giờ là cái nguồn kinh phí ở đâu để chúng ta giải quyết vấn đề này.
Chính vì thế, những năm trước đây thì để ưu tiên cho những người đã nghỉ hưu, những người mà hưởng chế độ chính sách.
Những người có công, những người cao tuổi.
Thì chúng ta đã cải cách một bước cái tiền lương cho những người về hưu và những đối tượng chính sách.
Còn đối với cán bộ công nhân viên chức thì và lực lượng vũ trang thì còn để chậm lại.
Nhưng mà sắp tới thì cũng đang tích cực triển khai cái đề án cải cách một cách cơ bản hơn về vấn đề tiền lương.
Nhưng mà ngoài cái việc nguồn kinh phí ở đâu để mà xử lý vấn đề này.
Thì một trong những giải pháp rất là quan trọng, tôi cũng xin báo cáo các vị.
Đó là chúng ta phải tinh gọn bộ máy hành chính nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng nhấn mạnh, để giải quyết vấn đề quản lý và sử dụng nợ công một cách hiệu quả.
Điều quan trọng là phải có chỉ tiêu về đánh giá an toàn nợ công trong giai đoạn 2000.
Chủ tịch nước cũng đã giải đáp chia sẻ với cử tri quận 4 về các vấn đề.
Chính sách thu hút nhân lực chất lượng cao, vệ sinh an toàn thực phẩm, an ninh quốc gia.
Vụ cá chết hàng loạt tại các tỉnh miền Trung, bảo đảm chủ quyền lãnh thổ, thực thi pháp luật, xử lý vi phạm pháp luật.